Trong số những người làm báo, nhà báo Trần Mai Hưởng của Thông tấn xã Việt Nam là một cây bút có tiếng từ thời chiến tranh chống Mỹ.
Ông từng là phóng viên chiến trường của Thông tấn xã Việt Nam tại mặt trận Quảng Trị từ năm 1972 đến năm 1975.
Chiến dịch Hồ Chí Minh năm 1975 và chiến trường Campuchia từ năm 1978 đến năm 1980.
Bức ảnh nổi tiếng xe tăng quân giải phóng tiến vào Dinh Độc Lập trưa ngày 30 tháng 4 năm 1945.
Là một trong những dấu ấn của ông trong đời làm báo gắn với tay máy cây bút.
Nhà báo Trần Mai Hường và các đồng nghiệp của mình đã có dịp hòa mình vào đoàn quân Vũ Bão tiến vào Sài Gòn trưa ngày 30 tháng 4 năm 1945.
Trong thời khắc lịch sử đó, ông đã ghi lại được những hình ảnh chân thực, cảm động về giây phút những chiếc xe tăng của quân giải phóng.
Lăn bánh trên đường phố Sài Gòn và người dân ùa ra.
Xe tăng trong cái đoàn tăng của ta tiến vào Sài Gòn đó, mỗi một tăng đi một hướng vào Dinh Độc Lập, cho nên có cái đến trước cái đến sau. Thế nhưng cái hay của cái bức ảnh này là Trần Bá Hưởng đã chụp được đúng cái lúc mà chiếc xe tăng nó vừa vào đến giữa cái cầu sắt, thấy được rất rõ xe tăng và cái lá cờ Mặt trận Giải phóng. Và đúng buổi trưa ngày 34, cái tổ phóng viên chúng tôi có mặt tại Dinh Độc Lập cùng với những người lính xe tăng và các người lính bộ binh trung đoàn 66.
Có mặt tại đấy một thời khắc lịch sử ấy, và tôi đã có chụp được một cái series ảnh Sài Gòn ngày 30.
Trong đó có ảnh nhân dân đón bộ đội giải phóng rồi xe tăng chúng ta ở trên đường và đặc biệt là cái ảnh xe tăng đang tiến qua cổng Dinh Độc Lập.
Tuy không nổi tiếng như hai chiếc xe tăng 843 và 390 tiến vào Dinh Độc Lập, nhưng bức ảnh chiếc T-54 mang số hiệu 844.
Băng qua cổng sắt, tiến vào cơ quan đầu não chính quyền Sài Gòn trong những giờ phút lịch sử đó được biết rộng rãi là một bức ảnh lịch sử.
Đây là cái xe tăng 846 của lữ đoàn thiết giáp 203. Thì trên xe ấy có 4 người lính xe tăng và hai người lính bộ binh. Chiếc xe vừa qua cửa.
Dinh Độc Lập khi trên tháp pháo vẫn đang bay và buổi ánh nắng buổi trưa chiếu xuống rất là đẹp.
Đấy là một cái hình tượng rất là đẹp của chiến thắng năm 75 và sau này được dùng như là một cái biểu tượng lâu dài.
Thì đấy tôi đấy là một kỷ niệm rất là đáng nhớ.
Trần Mai Hưởng đã chụp được cái ảnh này cũng là một cái tình cờ.
Nhưng mà phải nói đây là một bức ảnh tôi nghĩ rằng là một trong những bức ảnh là đẹp.
Nó là một cái biểu tượng của cái ngày giải phóng của miền Nam.
Tôi thấy đấy là một cái bức ảnh nó để lại một cái dấu ấn rất đẹp trong sự nghiệp báo chí của Trần Mai Hưởng.
Cũng như là những cái bức ảnh đẹp của thông tấn xã Việt Nam nói chung.
Năm sau ngày thống nhất đất nước, với những nhân vật trong bức ảnh.
Những người lính lần lượt ra quân và xây dựng cuộc sống.
Bình thường thời hậu chiến như bao người khác.
Và họ vẫn có dịp gặp nhau để hàn huyên, ôn lại những năm tháng chung một con đường.
Chung một chiến hào, vượt qua những tháng năm gian khó để cùng có mặt tại Sài Gòn ngày giải phóng.